Với tinh thần chung là tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp cơ cấu lại tổ chức tín dụng.
Gắn với xử lý nợ xấu, bảo đảm hiệu quả an toàn hệ thống, an ninh tiền tệ, tín dụng.
Hỗ trợ phục hồi phát triển kinh tế xã hội trước tác động của đại dịch COVID-19.
Yêu cầu đặt ra là phải xử lý vướng mắc và tiếp tục hoàn thiện thể chế, xử lý nợ xấu, bảo đảm an ninh trật tự.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Ban chỉ đạo quốc gia.
Về tái cơ cấu và xử lý nợ xấu của hệ thống tín dụng vào chiều nay.
Sau 3 năm triển khai đồng bộ nhiệm vụ các giải pháp cơ cấu lại các tổ chức tín dụng gắn với nợ xấu.
Trong bối cảnh quốc tế và khu vực có nhiều biến động, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cũng như Ban chỉ đạo.
Đã chỉ đạo để đạt kết quả quan trọng, toàn hệ thống tín dụng đã có bước tiến tích cực.
Chấn chỉnh các hoạt động tín dụng, Đảng, Nhà nước yên tâm hơn.
Toàn hệ thống cơ bản không còn tình trạng cổ đông, nhóm cổ đông lớn thao túng, chi phối.
Các nguồn lực, thúc đẩy phát triển các ngành, lĩnh vực, loại hình kinh doanh, hạn chế tín dụng đen. Có thời kỳ tín dụng đen nó cũng đe dọa nhưng mà chúng ta đã đẩy lùi được nhờ phát triển hệ thống tín dụng của hệ thống của chúng ta, góp phần ổn định xã hội, góp phần đỡ khổ cho người.
Cái phép thử lớn nhất của hệ thống của chúng ta đó là Covid-19 vừa rồi trong 6 tháng qua.
Chúng ta không chỉ là trụ vững được mà chúng ta có chính sách.
Đặc biệt sự tham gia nhanh, kịp thời của hệ thống tín dụng đối với sự phát triển ổn định kinh tế đất nước.
Thủ tướng nêu rõ bên cạnh những kết quả đã đạt được thì ban chỉ đạo vẫn gặp những khó khăn.
Như tăng vốn điều lệ vốn ngân hàng nhà nước, tiến độ tín dụng chậm.
Nhất là các ngân hàng thương mại yếu kém, thị trường mua bán nợ xấu chưa phát triển mạnh.
Việc xử lý tài sản nhà đất liên quan đến tranh chấp pháp lý còn bất cập.
Đa dạng hóa chưa đáp ứng yêu cầu.
Về thể chế còn một số vướng mắc nên còn nhiều nảy sinh trong vấn đề tái cơ cấu của nước ta.
Theo chỉ thị 1058 của Chính phủ.

Thủ tướng đồng ý các giải pháp trọng tâm trong thời gian tới.
Yêu cầu Ngân hàng Nhà nước, các bộ ngành địa phương theo chức năng nhiệm vụ.
Được giao tiếp tục thực hiện đồng bộ nhiệm vụ, giải pháp, cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Gắn với xử lý nợ xấu, tập trung xử lý vấn đề phát sinh.
Theo tinh thần nghị quyết 1058 của Chính phủ và 42 của Quốc hội.
Nhiệm vụ đặt ra là phải vừa cơ cấu lại, vừa xử lý nợ xấu.
Vừa góp phần tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Bảo đảm xử lý những vấn đề tồn tại nhưng vẫn phải đảm bảo an ninh.
An toàn hệ thống, hạn chế tín dụng đen, góp phần ổn định xã hội.